Theo thông tin chúng tôi cập nhật đến sáng sớm nay, tổng số ca mắc COVID-19 trên toàn thế giới hiện đã vượt 1.300.000 ca, trong đó có hơn 74.000 ca tử vong.
Tổng số ca nhiễm COVID trên toàn thế giới là 1.342.372 trường hợp, trong đó có 74.558 trường hợp tử vong.
Số ca nhiễm bệnh đã phục hồi là 278.182 trường hợp. Dịch bệnh đã ảnh hưởng tới 209 nước và vùng lãnh thổ trên toàn thế giới.
Châu Âu hiện vẫn là tâm dịch của thế giới. Italia là nước có số ca tử vong do COVID-19 cao nhất với hơn 16.000 người.
Tuy nhiên, số ca nhiễm mới đã giảm xuống mức thấp nhất kể từ tháng 3. Pháp đã ghi nhận 100.000 ca nhiễm bệnh, số ca tử vong lên tới gần 9.000 ca.
Tình hình dịch bệnh tại nước Anh cũng diễn biến phức tạp, với gần 52.000 ca bệnh đã được xác nhận và gần 5.400 ca tử vong.